Tiếp tục thông tin về vụ tàu BTH 97478 TS bị sóng đánh chìm.
Một tàu nước ngoài đang hành trình từ Ai Cập đi Trung Quốc đã phát hiện và cứu vớt được thêm 5 thuyền viên trên thuyền thúng còn lại khi cách bờ biển Nha Trang khoảng 214 hải lý.
Thông tin ban đầu vào lúc 12 giờ trưa nay, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 nhận được điện thoại trực tiếp từ thuyền trưởng tàu Buffalo.
Cho biết đã phát hiện và cứu được 5 thuyền viên tàu BTH 97478 TS đang trôi giạt trên thúng cách bờ biển Nha Trang khoảng 214 hải lý về phía đông.
Được biết trên thúng này ban đầu có 8 người, được tách ra từ chiếc thuyền chở 15 người bị đắm, 7 người kia bơi trên chiếc thuyền thúng còn lại.
Thì trong số 8 người có 3 người trong quá trình lênh đênh trên biển đã tử vong, phải để lại xác xuống biển.
Năm thuyền viên được cứu có sức khỏe ban đầu tuy yếu nhưng tạm ổn, trong đó có thuyền trưởng kiêm chủ tàu Bùi Văn Toàn.
Hiện Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đã đề nghị tàu Buffalo đang hành trình từ Ai Cập đi Trung Quốc.
Chuyển hướng về Nha Trang để bàn giao năm thuyền viên cho Nha Trang tiếp nhận.
Trước đó, tàu cá Bình Định cũng đã cứu được 4 trên 7 thuyền viên tàu BTH 97478 TS đi trên chiếc thuyền thúng thứ nhất.
Ba thuyền viên trên thúng này cũng đã tử vong và phải thả lại biển.
Như vậy hiện nay đã cứu được 9 trên tổng số 15 thuyền viên của tàu cá do ông Bùi Văn Toàn.
Sinh năm 1972, trú tại tỉnh Bình Thuận làm chủ kiêm thuyền trưởng, bị chìm tại vùng biển Trường Sa DK 1.
Ngoài thuyền trưởng Bùi Văn Toàn sinh năm 1972, danh sách các thuyền viên vừa được cứu sống trên tàu Buffalo gồm.
Nguyễn Văn Mỹ sinh năm 1964, Lê Văn Dũng sinh năm 1986, Nguyễn Thành La sinh năm 1982 cùng trú tại thành phố Phan Thiết.
và bùi văn vinh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi trú tại huyện cái nước tỉnh cà mau